Mở đầu bản tin sáng nay là thông tin từ Bộ Y tế.
Đến nay thì tổng số ca bệnh COVID-19 ở nước ta được điều trị khỏi là 31.780 ca.
Có 159 ca tử vong do bệnh tính từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 7 tại 8 tỉnh, thành phố.
Trong ngày hôm qua, 29 tháng 7, có hơn 208.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5,5 triệu liều.
Tính từ 18 h 30 chiều qua cho đến 6 giờ sáng nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 4.992 ca mắc mới, trong đó có 5 ca nhập cảnh và 4.987 ca ghi nhận ở trong nước.
Trong số này thì có 987 ca phát hiện ngoài cộng đồng.